Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an còn thụ lý điều tra bổ sung vụ án hình sự.
Nguyễn Hữu Tiến cùng đồng phạm sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử.
Thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản, theo quyết định trả hồ sơ vụ án để điều tra bổ sung.
Ngày 29 tháng 12 năm 2021 của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Ngày 28 tháng 1 năm 2022, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã có bản kết luận.
Điều tra bổ sung vụ án hình sự, chuyển toàn bộ hồ sơ vụ án đến Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao.
Đề nghị truy tố bị can Nguyễn Hữu Tiến và các đồng phạm Nguyễn Hồng Quân, Phạm Việt Sơn, Phạm Thị Phương Thư.
Về tội sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đề nghị các bị hại và những người có liên quan biết.
Liên hệ với Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao để được giải quyết.